Tại thành phố Cần Thơ và Hậu Giang đã tổ chức lễ kỷ niệm 36 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam, 20 tháng 11 năm 1982, 20 tháng 11 năm 2000.
Cần Thơ hiện có trên 17.400 cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên.
Trong đó có 1.032 cán bộ quản lý, trên 13.000 thầy giáo cô giáo trực tiếp đứng lớp và gần 3.000 chuyên viên, nhân viên phục vụ cho giảng dạy.
Tiếp tục phát huy những thành tích đã đạt được, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ kêu gọi toàn thể cán bộ, giáo viên, công nhân viên ngành giáo dục.
Chung sức, chung lòng, chung trí tuệ, tiếp tục phát triển và tiến những bước tiến mới, xứng tầm với thành phố động lực của khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Dịp này, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Cần Thơ vinh dự nhận cờ thi đua của Bộ Giáo dục và Đào tạo, hoàn thành tốt công tác dạy và học.
Nhiều tập thể và cá nhân được tặng bằng khen của Bộ Giáo dục và Đào tạo và Ủy ban Nhân dân thành phố khen tặng.
Cũng nhân dịp kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam, tỉnh Hậu Giang đã long trọng tổ chức họp mặt kỷ niệm 36 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Các đại biểu đã cùng ôn lại truyền thống Ngày Nhà giáo Việt Nam, nhìn lại sự phát triển của ngành giáo dục và đào tạo tỉnh nhà sau 15 năm thành lập.
Kế thừa phát huy truyền thống, đội ngũ thầy cô giáo và cán bộ quản lý giáo dục đã thể hiện sự nỗ lực không ngừng.
Tiếp tục đưa sự nghiệp giáo dục và đào tạo tỉnh nhà lên tầm cao mới, góp phần thực hiện thắng lợi mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của tỉnh trong 15 năm qua.
Dịp này, 40 nhà giáo được vinh danh và tuyên dương một học sinh đã có thành tích xuất sắc trong học tập, 6 cá nhân được tặng kỷ niệm chương vì sự nghiệp giáo dục.